Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai.
Và các bộ ngành có liên quan về hiện trạng mực nước tại Tà Lài trên sông Đồng Nai đã vượt mức báo động 3 và dự báo sẽ tiếp tục còn lên.
Nguy cơ ngập lụt những khu vực thấp ven sông Đồng Nai thuộc các huyện Tân Phú và Định Quán của tỉnh Đồng Nai.
Để chủ động ứng phó, giảm thiệt hại về tính mạng và tài sản của người dân.
Các đơn vị trên được đề nghị theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, thông tin kịp thời đến người dân.
Ở những khu vực có nguy cơ ngập lụt để chủ động phòng tránh.
Chủ động tổ chức di rời sơ tán khẩn cấp người dân ở khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt.
Đảm bảo lương thực, an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh tại nơi sơ tán.
Triển khai phương án phòng chống lũ đảm bảo an toàn theo cấp báo động.
Duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng phó khi có yêu cầu.